Trong mùa dịch Covid-19, nhiều doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh đã nắm lấy thời cơ.
Chuyển đổi ngành hàng sang sản xuất khẩu trang.
Điều này vừa đáp ứng được nhu cầu trong nước và xuất khẩu ra nước ngoài.
Ở thời điểm dịch bệnh đang xảy ra, việc các doanh nghiệp trong ngành dệt may thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển đổi đưa vào sản xuất các sản phẩm khẩu trang y tế, khẩu trang vải kháng khuẩn.
Theo chuẩn của Bộ Y tế để xuất sang thị trường châu Âu, châu Mỹ.
Nhằm bù đắp một phần đơn hàng may mặc bị thiếu hụt là việc làm hết sức năng động.
Đây là một trong những giải pháp để giúp doanh nghiệp dệt may duy trì đơn hàng.
Đồng thời giữ chân người lao động, cố gắng duy trì việc làm luân phiên cho người lao động.
Chờ dịch bệnh qua đi, khôi phục sản xuất và cũng để họ có cuộc sống ổn định trong mùa dịch Covid-19 này.